GIN 123 tiếp tục đổi hướng.
gian một trăm hai mươi ba hoàn toàn biến mất trên màn hình radar của trung tâm điều hành bay
tin mới nhất chiếc boeing bảy trăm bốn mươi bảy của japan airlines
trong chuyến bay mang số hiệu một trăm hai mươi ba đã gặp tai nạn
Tới Osaka, nó đã đâm vào một sườn núi ở miền trung nước Nhật không lâu sau khi cất cánh từ Tokyo.
Tôi đã xem bản tin hôm đó. Họ thông báo có một chiếc máy bay đã biến mất khỏi radar.
Lúc ấy, tôi vẫn chưa dám chắc chồng mình có bay cùng chuyến đó hay không.
Và rồi tôi đã hoàn toàn suy sụp khi đọc được danh sách các hành khách tử nạn.
Anh ấy, chồng tôi, đã có mặt trên chuyến bay tử thần đó.
Phản ứng nhanh trước thảm họa, lực lượng quân sự Mỹ đóng tại khu vực này đã nhanh chóng triển khai các máy bay nhằm tìm kiếm nạn nhân còn sống sót giữa các mảnh vỡ.
Tuy nhiên, ngay lập tức họ bị triệu hồi về trung tâm.
Cục Hàng không Nhật Bản buộc phải mời Cơ quan An toàn Vận tải Quốc gia Hoa Kỳ NTSB điều tra vụ việc.
Bởi Boeing 747 là máy bay do Mỹ sản xuất.
JAL 123 là chuyến bay nội địa.
ở thời điểm năm một nghìn chín trăm tám mươi năm
Những vụ cứu hộ quốc tế không được phép tới thẳng hiện trường.
Nếu chưa được sự đồng ý của các bên liên quan.
Khi chúng tôi tới Tokyo, bầu không khí ở đó khá căng thẳng.
Cả hai bên, Japan Airlines và Boeing đều tỏ thái độ ngờ vực.
Họ xem hiện trường như một vụ đánh bom khủng bố và mọi người không được phép tới gần khu vực máy bay rơi.
Phải mất 2 ngày chúng tôi mới được phép tiếp cận hiện trường.
Cơ quan cứu hộ khẳng định không phát hiện có sự sống xung quanh khu vực máy bay rơi.
Phải mất 14 giờ đồng hồ.
Các lực lượng mới tiếp cận được hiện trường.
Nhưng thật bất ngờ, bốn người được tìm thấy vẫn sống sót một cách thần kỳ.
Bởi họ đều ngồi ở những hàng ghế cuối cùng.
Khu vực ít bị tác động nhất khi máy bay rơi xuống đất.
Còn lại tất cả đều đã chết.
Trong quá trình điều tra sự việc.
Một nhiếp ảnh gia nghiệp dư đã chụp được hình ảnh của GIN 123 khi đang bay trên bầu trời.
Và bức ảnh đã cung cấp cho nhóm điều tra những manh mối đầu tiên giải thích nguyên nhân khiến máy bay không thể kiểm soát.
Lúc đó các kỹ thuật viên đã đưa bức ảnh vào máy tính và cố gắng tối ưu hóa độ nét.
Cuối cùng chúng tôi đã có được hình ảnh rõ nhất.
Chiếc Boeing 747 mất gần như toàn bộ phần đuôi, nơi có hệ thống điều khiển thủy lực.
Đó là lý do khiến máy bay bị mất kiểm soát.
Vậy nguyên nhân do đâu mà phần đuôi máy bay lại dễ dàng gãy rụng như vậy?
Nhóm nghiên cứu quyết định lục lại lịch sử của chiếc máy bay này.
Kết quả cho thấy 7 năm trước đó, ngày 2 tháng 6 năm 1978, chiếc Boeing 747-146 SR đã gặp phải một tai nạn khác.
Phi công đã đáp máy bay với phần đầu quá cao, đuôi máy bay đập xuống mặt đường băng.
Sau sự cố dập đuôi, Japan Airlines đã yêu cầu Boeing sửa chữa vách ngăn áp suất.
Các kỹ sư của Boeing đã ghép hai miếng kim loại mới.
Vào phần bị thủng của vách ngăn.
Và dường như sự cố đã được khắc phục.
Tuy nhiên, khám phá của Ron Schlitz đã làm rung chuyển ngành công nghiệp hàng không thế giới thời bấy giờ.
Quy trình sửa chữa đã không được thực hiện đúng cách.
Hai miếng kim loại chỉ được ghép nối bằng một hàng đinh tán UV.
Đúng ra, chúng phải được nối bằng hai thay vì một hàng.
Hàng đinh Rive đã chịu gấp đôi lực nén so với mức độ thông thường.
Và đó là nguyên nhân khiến phần đuôi dễ dàng bị đứt lìa khi gặp áp suất tăng cao.
Bản báo cáo của Ron Schleese được gửi đi.
Các nhân viên cũng như kỹ sư thiết kế Boeing 747 thực sự suy sụp.
Bởi họ không ngờ rằng mình đã mắc phải một sai lầm chết người trong cả phần thiết kế lẫn sửa chữa.
Qua đó gián tiếp gây nên cái chết của 520 con người.
Danh tiếng của hãng chế tạo máy bay số 1 Hoa Kỳ bị sứt mẻ nghiêm trọng.
Còn GIN 123 thì trở thành một trong những tai nạn hàng không tồi tệ nhất mọi thời đại.